Cùng với chiến thắng của đội tuyển bóng đá nam và nữ thì ngày hôm qua là một ngày thi đấu rất thành công của đoàn thể thao Việt Nam tại SEA Games 30.
Tính đến trưa nay, thì đoàn thể thao Việt Nam đã giành được 98 huy chương vàng, 85 huy chương bạc, 104 huy chương đồng.
Việt Nam đứng thứ hai sau chủ nhà Philippines.
Đoàn thể thao Việt Nam đã giành tới 17 tấm huy chương vàng trong ngày thi đấu ngày 10 tháng 12.
Trong đó ấn tượng nhất là môn vật giành được 7 huy chương vàng, môn điền kinh giành tới 6 huy chương vàng và đặc biệt là U22 Việt Nam đã giành được huy chương vàng môn bóng đá sau 60 năm chờ đợi, làm nức lòng người hâm mộ nước nhà.
Trong ngày thi đấu cuối cùng của SEA Games 30, chỉ còn môn bóng ném bãi biển nam tranh tài với hai trận đấu.
Đội tuyển Việt Nam tranh tài cùng đội tuyển Indonesia và đội tuyển Thái Lan gặp đội tuyển Philippines.
Với đội tuyển Việt Nam thì đây chỉ là một trận đấu thủ tục do đã toàn thắng 3 trận trước đó và được dự đoán cầm chắc tấm huy chương vàng tại môn thi đấu này.
Như vậy có thể khẳng định đoàn thể thao Việt Nam kết thúc SEA Games 30 với vị trí thứ hai toàn đoàn.